Công an thành phố Đà Nẵng cho biết đã làm việc với hai cá nhân để làm rõ một số nội dung sai phạm.
Liên quan tới việc lập fanpage trên mạng xã hội Facebook.
Chuyên thông báo vị trí mà cảnh sát giao thông thường làm nhiệm vụ đo nồng độ cồn.
Đây là hai cá nhân là người điều hành quản trị các trang hội nhóm có tên.
Chốt kiểm tra nồng độ cồn Đà Nẵng và nồng độ cồn Đà Nẵng.
Tại cơ quan công an, các cá nhân trên khai nhận đã lập hai trang hội nhóm này.
Để các thành viên đăng tải nhiều nội dung, thông tin, báo chốt, chỉ điểm.
Lực lượng cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Điều này gây cản trở nhiệm vụ của lực lượng chức năng, tạo điều kiện giúp các đối tượng.
Vi phạm cố tình né tránh, gây ra hậu quả tiêu cực cho an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.
Tại buổi làm việc, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Đối với hai quản trị viên và sẽ ra quyết định xử phạt theo quy định.